Tỉnh Tuyên Quang là một trong những địa phương có độ che phủ rừng lớn nhất cả nước.
Bảo vệ và phát triển rừng bền vững luôn là vấn đề được cấp ủy chính quyền, các ngành chức năng của tỉnh đặc biệt coi trọng.
Không chỉ góp phần tích cực giảm thiểu thiệt hại do thiên tai mà còn giúp người dân phát triển kinh tế, làm giàu từ nghề rừng.
Gia đình anh Khổng Văn Tiến, xã Đông Lợi, huyện Sơn Dương đang trồng, chăm sóc 16 héc ta rừng sản xuất.
Để nâng cao giá trị rừng trồng, đặc biệt là đối với diện tích cây keo, bước vào chu kỳ sản xuất mới, anh Tiến đã áp dụng trồng chăm sóc theo tiêu chuẩn của Hội đồng Quản trị rừng Thế giới FSC.
Khi thực hiện trồng rừng theo tiêu chuẩn FSC với kiến thức và kỹ năng được trang bị, đã giúp anh Tiến nâng cao sự hiểu biết, cách thức kinh doanh, quản lý rừng một cách bền vững.
Việc tăng cường kiểm soát từ khâu trồng cho đến thu hoạch như hạn chế khai thác trắng và tránh đốt thực bì cũng giúp cải thiện chất lượng đất đai, hạn chế xói mòn và nâng cao hiệu quả năng suất rừng trồng của gia đình, với mức thu nhập bình quân hàng năm đạt trên 500 triệu đồng.
Gia đình anh Tiến cũng tạo việc làm ổn định cho ba lao động địa phương với mức thu nhập từ 5 đến 6 triệu đồng một người trên tháng. Cuốc hố xong mình cho phân mình lấp đi này, lấp đi xong là kín đi, xong mưa xong nó kín cái mặt ấy, oxy nó không lọt xuống.
gia đình anh tiến cũng tạo việc làm ổn định cho ba lao động địa phương với mức thu nhập từ năm đến sáu triệu đồng một người trên tháng
Thực hiện chính sách của Đảng, Nhà nước, các quy định của pháp luật về bảo vệ rừng, đặc biệt là sau khi hoàn thành phân ba loại rừng, người dân đã có chuyển biến tích cực về nhận thức, nâng cao trách nhiệm trồng và bảo vệ rừng.
Ở thôn Lũng Giềng, thôn trung tâm của xã Xuân Lập, nhiều người biết đến gia đình anh Bàn Văn Dụa bởi gia đình anh là một trong số những hộ đã mạnh dạn đi đầu với hơn 3 hecta đất vườn đồi.
Năm 2006, anh đã đưa toàn bộ cây mỡ vào trồng.
Sau hơn 10 năm chăm sóc, vườn mỡ.
Phát triển tốt, chuẩn bị cho gia đình anh Dụa nguồn thu nhập lớn.
Trồng rừng là thứ nhất là về cái khoản thu nhập của cá nhân trong gia đình thì nó cũng có hiệu quả kinh tế.
Thứ nhất về còn được bảo vệ cho môi trường sinh thái, cái nguồn thu của một số thu nhập cho gia đình có hiệu quả kinh tế.
Ở các huyện vùng cao như Chiêm Hóa, Na Hang, Lâm Bình, với điều kiện địa lý chia cắt.
Bởi núi cao, nguy cơ thiên tai, lũ lụt, đặc biệt là lũ ống, lũ quét.
Xác định rõ tầm quan trọng của việc giữ rừng, phòng chống lũ lụt.
Việc chăm sóc bảo vệ rừng luôn được các địa phương đặc biệt quan tâm chú trọng.
Với hơn 43.000 ha rừng phòng hộ, trên 25.000 ha rừng sản xuất.
Diện tích đất có rừng của huyện Lâm Bình chiếm đến gần 90% diện tích đất tự nhiên.
Song song với việc giao khoán cho các hộ gia đình, gắn trách nhiệm với quyền lợi của người dân trong bảo vệ rừng.
Công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong nhân dân được các lực lượng chức năng của huyện thường xuyên thực hiện.
Hàng năm toàn tỉnh trồng khoảng 14.000 hecta rừng, khai thác trên 800.000 mét khối gỗ.
Nhằm nâng cao chất lượng, sản lượng gỗ rừng trồng, thì cây giống là một trong những yếu tố quyết định.
Trong những năm gần đây, việc ứng dụng tiến bộ kỹ thuật về công nghệ tế bào thực vật trong công tác chọn giống cây đã được thực hiện phổ biến.
Tại Trung tâm Thực nghiệm, Thực hành và Chuyển giao Khoa học.
Công nghệ của trường Đại học Tân Trào, các giống keo mô vẫn đang được sản xuất với quy trình khép kín.
Nhà nuôi cấy mô với diện tích trên 400 m2, quy mô bình quân sản xuất 1,5 triệu cây giống trên năm.
Đây là kết quả thực hiện quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt chủ trương đầu tư dự án sản xuất giống keo lai.
Bằng phương pháp nuôi cấy mô do Trường Đại học Tân Trào triển khai thực hiện.
Lợi ích từ trồng rừng bằng cây keo cấy mô đó là sản lượng gỗ rừng trồng đạt cao, khoảng 130 mét khối gỗ trên một.
trên một hectare sau một tuần
Chúng tôi đã có một đội ngũ đáp ứng được theo cái dự án của tỉnh về sản xuất cây bằng phương pháp nuôi cấy mô.
Công nghệ cao thì chúng tôi đã đẩy nhanh tiến độ, tức là sản xuất làm sao cho nó phù hợp.
Thế nhưng mà nó phải đảm bảo được cái chất lượng và cái nhu cầu của người trồng rừng trên địa bàn tỉnh.
Làm sao đáp ứng được với cái nghị quyết 03.

Xã Hùng Đức, huyện Hàm Yên có trên 2.200 hộ dân thì có đến 1.800 hộ có rừng sản xuất với tổng diện tích trên 5.000 ha.
Trung bình mỗi năm, toàn xã khai thác khoảng trên 150 héc ta rừng trồng, nhân dân thu về trên 50 tỷ đồng.
Với mục đích nâng cao năng suất, giá trị rừng trồng và thu nhập cho người dân trong sản xuất lâm nghiệp.
Thời gian qua, xã Hùng Đức đã phối hợp với các cơ quan chuyên môn của huyện.
Triển khai tuyên truyền, vận động người dân trồng mới trên 30 ha rừng bằng giống keo lai nuôi cấy mô.
Được hỗ trợ cây giống theo nghị quyết số 03 năm 2017 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trong đó có 2 héc ta trồng làm mô hình điểm của năm 2018 để nhân ra diện rộng.
Qua thời gian ngắn đưa vào trồng, cây keo lai mô đã khẳng định được ưu thế so với giống keo hạt trước kia.
Cây sinh trưởng và phát triển nhanh, điều này mở ra hướng phát triển mới đối với kinh tế lâm nghiệp của xã Hồng Đức.
Đã được tỉnh hỗ trợ là trồng 32,2 héc ta keo lai nuôi cấy mô.
định hướng đến năm hai nghìn mười chín
Chúng tôi phấn đấu là trồng trên 100 hecta keo lăn nai nuôi cấy mô theo chương trình hỗ trợ theo nghị quyết 03 của Hội đồng nhân dân tỉnh. Đây là xác định.
Đây là cái hướng đột phá, hướng đi mới để nâng cao thu nhập cho nhân dân, đồng bào trong cái vùng đặc biệt khó khăn.
đây là hướng đột phá hướng đi mới để phát triển kinh tế lâm nghiệp nâng cao đời sống thu nhập cho nhân dân
Hiện nay, tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện quy hoạch vùng cung cấp nguyên liệu cho các cơ sở chế biến gỗ lớn của tỉnh với diện tích trên 200.000 ha.
Trong đó quy hoạch cho nhà máy bột giấy và giấy An Hòa hơn 160.000 ha.
Nhà máy chế biến gỗ công ty cổ phần Woodland Tuyên Quang hơn 4.600 ha.
Nhà máy sản xuất đũa Phúc Lâm, huyện Chiêm Hóa hơn 2.600 ha.
Nhà máy sản xuất đũa tre, giấy đế và bột giấy Na Hang gần 23.000 ha.
Đầu ra ổn định cho sản phẩm gỗ rừng trồng đang tạo ra sự yên tâm đối với người trồng rừng trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Song song với việc đưa các giống cây lâm nghiệp hiệu quả, năng suất cao vào trồng.
Một trong những vấn đề được người trồng rừng và các doanh nghiệp đặc biệt quan tâm hiện nay là phát triển rừng trồng theo tiêu chuẩn FSC.
Xác định rõ điều này, từ năm 2015, Tuyên Quang thực hiện chuyển dịch cơ cấu từ trồng rừng truyền thống.
Sang trồng rừng theo tiêu chuẩn của Hội đồng Quản trị rừng quốc tế FSC.
Nhằm mục tiêu nâng cao năng lực cạnh tranh trong sản xuất và kinh doanh gỗ lớn.
Đưa sản phẩm gỗ rừng Tuyên Quang ra thị trường các nước Bắc Mỹ, Nhật Bản và EU.
Rất nhiều hộ gia đình đã tham gia trồng rừng FSC.
Không chỉ mang lại lợi ích về môi trường, bảo vệ đất mà còn giúp người dân làm giàu từ rừng.
Thực hiện cái chủ trương về cấp chứng chỉ rừng FSC thì sở đã phối hợp với công ty cổ phần Woodland. Công ty cổ phần Woodland.
Sẽ ứng vốn để thực hiện cái việc cấp chứng chỉ.
Sau đó các cái chủ rừng sẽ hoàn lại kinh phí bằng hình thức là khấu trừ vào giá bán gỗ nguyên liệu cho công ty.
Tạo ra cái chuỗi sản xuất lâm nghiệp khép kín từ tổ chức sản xuất đến khâu tiêu thụ.
Đặc biệt là đã thay đổi được cái phương thức canh tác lâm nghiệp cũ của người dân.
Nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang lần thứ 16.
Nhiệm kỳ 2015-2020 đã xác định phát triển kinh tế nông lâm nghiệp hàng hóa.
Là một trong ba lĩnh vực đột phá của tỉnh.
Với lợi thế tiềm năng về đất đai, phát triển kinh tế lâm nghiệp của tỉnh.
Đang chuyển mạnh từ sản xuất manh mún sang sản xuất hàng hóa tập trung.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả và khả năng cạnh tranh trên thị trường.
Đặc biệt hiện nay, tỉnh đã và đang thực hiện hiệu quả sáng tạo liên kết sản xuất lâm nghiệp theo chuỗi.
Phấn đấu trở thành hình mẫu về lâm nghiệp của cả nước.
Đồng thời chủ động, tích cực thực hiện quản lý rừng bền vững và cấp chứng chỉ rừng quốc tế để hội nhập.
Một trong những nội dung quan trọng là việc thực hiện hiệp định đối tác tự nguyện.
Về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Điều này sẽ giúp cải thiện quản trị rừng, thúc đẩy thương mại sản phẩm gỗ hợp pháp.
Được xác nhận từ Việt Nam sang EU và các thị trường khác.
Với những lợi thế về đất đai, tài nguyên rừng chính là điều kiện thuận lợi.
Để Tuyên Quang thu hút các nhà đầu tư vào lĩnh vực công nghiệp chế biến.
Nâng cao thu nhập cho người trồng rừng, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết.
Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16 đã đề ra.
Thực hiện cái nghị quyết số 03 của Hội đồng nhân dân tỉnh về hỗ trợ cây giống chất lượng cao.
Để mà cho nhân dân phát triển trồng rừng sản xuất.
Và cái phong trào trồng rừng thì đã được lan tỏa đến tất cả các hộ gia đình trên địa bàn toàn tỉnh.
Hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đang thực hiện.
Việc mà cấp chứng chỉ rừng theo cái tiêu chuẩn quốc tế FSC.
Để mà nhằm nâng cái giá trị trên cái đơn vị sản phẩm gỗ.
Và từ đó là qua cái việc cấp chứng chỉ rừng thì bình quân là giá trị rừng sẽ được nâng lên khoảng độ từ 10 đến 15%.
Kinh tế lâm nghiệp đã ngày càng khẳng định vai trò tích cực trong nâng cao đời sống cho người dân.
Để phát triển rừng bền vững, đòi hỏi sự vào cuộc.
Của cả hệ thống chính trị, nhất là vai trò của các ngành chức năng trong công tác bảo vệ rừng.
Từ năm 2006 đến nay, tỉnh đã xây dựng và điều chỉnh quy hoạch ba loại rừng.
Gồm rừng phòng hộ, rừng đặc dụng và rừng sản xuất.
Giữ ổn định rừng đặc dụng, điều chỉnh giảm diện tích rừng phòng hộ, tăng diện tích rừng sản xuất.
Thực hiện nghị quyết số 112 ngày 27 tháng 11 năm 2015 của Quốc hội.
Về việc sắp xếp, đổi mới mô hình, tổ chức hoạt động.
Nhiệm vụ của các nông trường, lâm trường quốc doanh trên địa bàn.
Tỉnh Tuyên Quang đã chuyển đổi 5 lâm trường thành công ty lâm nghiệp.
Từ việc sắp xếp đổi mới nông lâm trường quốc doanh.
Đã có trên 24.000 ha đất được các đơn vị bàn giao về địa phương quản lý.
Song song với phát triển rừng, công tác phòng chống cháy rừng.
Luôn được các ngành chức năng đặc biệt coi trọng.
Đảm bảo việc giữ vững tài sản và các nguồn lợi từ rừng đem lại cho người dân.
Công tác phòng cháy chữa cháy rừng cũng được quan tâm đặc biệt.
Tuyên Quang cũng là một trong những tỉnh ứng dụng.
Công nghệ vào thực hiện cái công tác theo dõi, quản lý, cảnh báo sớm.
Tất cả các điểm cháy đều đã được cảnh báo.
Và khi có phát hiện cảnh báo thì lực lượng kiểm lâm đã chỉ đạo.
Kiểm tra, phát hiện và xử lý kịp thời.
Chính vì thế mà nhiều năm nay thì trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Không có cái vụ việc cháy rừng lớn xảy ra.
Cùng với sự quan tâm, quyết tâm chỉ đạo của cấp ủy.
chính quyền từ tỉnh đến cơ sở, sự phối hợp hiệu quả.
Của các cấp các ngành liên quan và sự tích cực của người dân.
Kinh tế rừng thực sự đã và đang khẳng định hiệu quả rõ rệt.
Nhiều năm gần đây, Tuyên Quang không xảy ra thiên tai lớn.
Như hạn hán, lũ quét, lụt lội, sạt lở đất.
Có nhiều hộ gia đình thoát đói nghèo và trở nên khá giả.
Nhờ phát triển có hiệu quả kinh tế rừng.
Đó thực sự là niềm tự hào của kinh tế rừng tại Tuyên Quang.
Những kết quả trên đã góp phần hiện thực hóa các chỉ tiêu.
Mục tiêu tái cơ cấu ngành lâm nghiệp.
Đảm bảo cho sự phát triển ổn định, bền vững kinh tế rừng.
Nâng cao thu nhập, nâng cao đời sống cho người trồng rừng tại địa phương.